Thời Nguyễn Nhạc, là những mảnh gạch và ngói vỡ thời Champa.
Anh bạn nghiên cứu lịch sử đi cùng cho chúng tôi biết.
Kiến trúc nền nhà Nguyễn Nhạc vào thế kỷ 18 này.
Được xây chồng lên một phế tích Champa khác.
Từng tồn tại trước đó vài thế kỷ.
Và kỳ lạ hơn cả, tại khu vực này.
Các nhà khảo cổ cũng vừa tìm thấy dấu tích của một công xưởng.
Chế tác công cụ lao động của người nguyên thủy cách đây 80 vạn năm.
Như vậy, khu vực này cùng lúc có 3 lớp di tích lịch sử quan trọng chồng lên nhau.
Cùng với những người bạn, chúng tôi tìm đến rừng Mộ Điểu.
Ở xã Nghĩa An, huyện Kbang, tỉnh Gia Lai.
Nơi đây có một cánh đồng rộng hàng chục hecta.
Mang tên cánh đồng Cô Hầu.
Tương truyền cô Hầu là vợ lẽ.
và vợ lẽ của nguyễn nhạc
Tên thật là Đố.
Là con gái của tù trưởng người Ba Na.
Đã có công cung cấp voi ngựa, lương thực cho nghĩa quân.
Chính người con gái Ba Na này.
Đã lập ra cánh đồng trồng lúa nước.
và trồng mít thành rừng.
Để làm cơ sở sản xuất nuôi quân.
Ngày nay trên cánh đồng Cô Hầu.
Những nông dân Ba Na vẫn canh tác lúa.
Như hàng trăm năm trước.
Rừng mít nằm ở ngay cạnh cánh đồng.
Giá Đỗ ngày xưa đã chỉ huy dân làng trồng rừng mít này.
Làm thực phẩm cho quân binh.
Chỉ còn khoảng trên 20 cây mít cổ thụ trong rừng.
Có cây to đến mấy người ôm.
Nghe kể về trái mít từng là món nuôi quân ngày khởi nghĩa đất này.
Lại nhớ đến câu ca dao thắm tình Kinh Thượng có từ xa xưa.
Ai về nhắn với nậu nguồn.
Mít non gửi xuống, cá.
Chuồn gợi lên.
Mít non và cá chuồn ngày nay.
Vẫn là món ăn được ưa chuộng tại vùng Tây Sơn Hạ và Tây Sơn Thượng.
Các mẹ già mỗi khi nấu món này.
Lại kể cho con cháu nghe về tài dân vận.
Khéo đoàn kết, tập hợp lòng dân của nghĩa quân Tây Sơn thuở trước.
Cuối cùng thì võ sư Phi Long cũng thực hiện lời hứa.
Đưa chúng tôi đến nơi gắn liền với sự tích.
Cây ké phất cờ, cây cẩy đánh trống của nghĩa quân Tây Sơn xưa.
Bên đèo An Khê, khúc nghẹo Cây Khế, chỗ tảng đá lớn.
Trước kia có một ngôi miếu cổ bên cây cầy cổ thụ.
Cây xưa, miếu cũ không còn.
Người dân Tây Sơn Thượng phục dựng lại dấu thiêng dưới gốc cây ké bên quốc lộ.
Cách nơi cũ chừng hơn cây số.
Chuyện rằng thuở ba anh em nhà Tây Sơn xuất quân tiến xuống đồng bằng.
Khi đến khúc ngoẹo Cây Khế tại đèo Mang.
Nơi có cây ké, cây cẩy linh thiêng.
Bất ngờ có một con rắn đen to như cột đình nằm chặn giữa đường.
Trong nghĩa quân có người cho rằng đây là điềm gở.
Nên đề nghị thu quân.
Nhưng Nguyễn Huệ kiên quyết tiến lên.
Rút kiếm, chém lìa đầu rắn.
Lấy máu tế cờ.

Hòa rượu cùng binh sĩ uống.
Sau đó phất cờ, nổi trống làm hiệu tiến binh.
Lần xuất quân đó, Nguyễn Nhạc lấy được thành Quy Nhơn.
Bên đèo An Khê ngày nay mọc lên ngôi miếu xà bên cây ké cổ thụ.
Như để ghi dấu về một thời khắc lịch sử.
Gắn liền với sự tích cây ké phất cờ, cây cầy gióng trống.
Nơi nghĩa quân dừng chân, mở hội thề.
Trước khi bước vào cuộc chiến đấu.
Cái động tác bình định để bái tổ.
Thì dù là.
là.
Hoặc là chào bạn cũng trên cái nguyên tắc này.
Bốn ngón mình phải chia lên.
Mà một ngón mình phải núp dưới nồi.
Mình con nhà võ.
Thì đây là một cái cú đấm thô sơ thôi.
Không có ý nghĩa gì.
Nhưng mà mình cần phải biết.
Tứ hải giai huynh đệ.
Bốn ngón như vậy là gọi là tứ hải giang huynh đệ.
Mình là một người đàn em.
Cái người đi sau.
Cái lớp kế thừa.
Là mình phải núp.
Bóng với các đàn em.
Và trên đấy là mời mình con nhà võ.
Thì với một cú đấm thô sơ thôi.
Về với Tây Sơn Thượng Đạo.
Được vị cao niên một đời lưu giữ gia tài võ học Tây Sơn dẫn dắt.
Lần giở từng trang ký ức về quê hương một thời hào hùng binh lửa.
Tôi như lạc vào miền hồi ức xa xưa.
Mà lòng đầy khiêm kính.
Xen lẫn tự hào.
Bài học đầu tiên của con nhà võ.
Mà tôi học được hôm nay.
Chính là động tác bái tổ sư.
Đâu đó bỗng vọng vang tiếng trống khải hoàn.
Của đoàn quân Tây Sơn hơn 200 năm trước.
Quê hương Tây Sơn mà tôi luôn ngưỡng vọng.
Mỗi lần trở về.
Là lại một lần biết thêm bao điều mới lạ.